Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện các khu vực Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Đồng bằng sông Cửu Long.
Có tổng cộng gần 60.000 hectare diện tích cây trồng và hơn 58.000 hộ dân còn đang bị ảnh hưởng bởi hạn hán và thiếu nước.
Tại Bắc Trung Bộ có khoảng 1.900 ha diện tích gieo trồng bị hạn hán, thiếu nước và có 3.900 hộ dân đang gặp khó khăn về nước sinh hoạt.
Trong khi đó, vùng Nam Trung Bộ đang trong giai đoạn gieo trồng vụ hè thu. Tuy nhiên, với tình hình nguồn nước tại các hồ chứa thủy lợi, thủy điện ở mức rất thấp.
Khả năng có khoảng 45.000 đến 55.500 ha không đủ nguồn nước phục vụ sản xuất, cần điều chỉnh giảm diện tích, giãn vụ hoặc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Ngoài ra, khu vực này có khoảng 33.924 hộ gặp khó khăn về nước sinh hoạt.
Còn Tây Nguyên có hơn 8.000 hộ thiếu nước sinh hoạt, đồng bằng sông Cửu Long số hộ thiếu nước đã giảm hơn 10.000 hộ so với tuần trước, nhưng vẫn còn tới 13.000 hộ đang gặp khó khăn.